Trưa ngày 29 tháng 3, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh thông tin về việc Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố Lê Hòa Bình tử vong do tai nạn giao thông.
Vụ việc xảy ra lúc 7 giờ 20 phút tại km 21+700 cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương, hướng Thành phố Hồ Chí Minh đi Trung Lương, thuộc xã Thạch Đức, huyện Bến Lức, Long An, khi ông Lê Hòa Bình đi trên đường công tác.
Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã chỉ đạo cơ quan liên quan của thành phố phối hợp với cơ quan chức năng của tỉnh Long An điều tra nguyên nhân tai nạn.
Thường trực Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh đã phân công xử lý những công việc mà ông Lê Hòa Bình đang chỉ đạo để không bị gián đoạn.
Chi tiết về lễ tang của ông Lê Hòa Bình sẽ được Văn phòng Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh thông tin trong thời gian sớm nhất.
Trao đổi với báo chí trưa cùng ngày, ông Huỳnh Minh Phúc, Giám đốc Sở Y tế Long An cho biết.
Sau tai nạn trên cao tốc Trung Lương, tp hcm.
Ông Lê Hòa Bình được đưa vào cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Long An trong tình trạng nguy kịch.
Đã ngưng tim, ngưng thở, đồng thời chấn thương não, gãy đốt sống cổ.
Đến 11 giờ 30 phút, thi thể ông Lê Hòa Bình được đưa từ khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa Long An về thành phố Hồ Chí Minh để làm các thủ tục mai táng.
Hai người đi cùng xe là ông Dương Tấn Trước và ông Nguyễn Quang Vinh, tài xế, đã bị thương nhưng không nguy hiểm đến tính mạng.
Ông Lê Hòa Bình gặp tai nạn trên cao tốc Tp hcm Trung Lương khi đang trên đường đi dự lễ khởi công cầu Rạch Miễu.
Thời điểm đó, tài xế Nguyễn Quang Vinh điều khiển ô tô biển xanh chở Phó Chủ tịch Lê Hòa Bình và ông Dương Tấn Trước.
Đi theo hướng từ tp hcm về Tiền Giang, khi đến địa phận huyện Bến Lức, Long An thì bị nổ lốp sau, xe lật ngang.
Ông Lê Hòa Bình được phân công làm Phó Chủ tịch tp Hcm từ tháng 12 năm 2020.
Một năm sau, ông được phân công Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Ông Bình sinh ngày 1 tháng 4 năm 1970, quê quán tại xã Tịnh Hà, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Trình độ chuyên môn kỹ sư xây dựng, học thạc sĩ kỹ thuật, cử nhân kinh tế, trình độ cao cấp lý luận chính trị.
Phó Chủ tịch Lê Hòa Bình trực tiếp chỉ đạo Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố và lĩnh vực quy hoạch.
Quản lý, phát triển đô thị, xây dựng khu đô thị sáng tạo tương tác cao phía đông tp Hcm gắn với xây dựng thành phố Thủ Đức.
Khu đô thị mới Thủ Thiêm, quản lý đất đai, tài nguyên và môi trường, giao thông vận tải, cấp thoát nước, quản lý nhà.
Ông Bình được giao trực tiếp chỉ đạo Sở Quy hoạch và Kiến trúc, Sở Xây dựng, Sở Giao thông Vận tải, Sở Tài nguyên và Môi trường.
Và ban quản lý của nhiều khu đô thị, dự án và nhiều doanh nghiệp nhà nước, thành phố Thủ Đức, quận Phú Nhuận, huyện Bình Chánh và huyện Hóc Môn.
Trước khi giữ chức Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh từ năm 1994 đến năm 2014.
Ông Lê Hòa Bình từng công tác tại Tổng công ty Xây dựng Sài Gòn, Công ty Xây dựng Rodeo, Công ty Kiểm định Xây dựng Sài Gòn.
Ban Quản lý Dự án nâng cấp đô thị Tp Hcm, Ban Quản lý Đầu tư xây dựng công trình nâng cấp đô thị Tp Hcm.
Tháng 12 năm 2014, ông giữ chức Phó Giám đốc Sở Xây dựng Tp hcm.
Tháng 10 năm 2015, ông trở thành Ủy viên Ban chấp hành Đảng bộ Tp hcm khóa 10, nhiệm kỳ 2015.
Tháng 3 năm 2016, ông Bình được bổ nhiệm làm Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 7.
Rồi trở thành giám đốc Sở Xây dựng tp hcm vào tháng 4 năm 2019.
Chiếc ô tô chở Phó Chủ tịch Tp hcm đã tử vong.
Gặp tai nạn nghiêm trọng trên cao tốc Tp hcm Trung Lương ngày 29 tháng 3.
Đã bị nổ lốp.
Đây là sự cố rất nguy hiểm khi xe ô tô lưu thông với tốc độ cao.
Theo nguồn tin của Vietnamnet, 7 h 30 phút ngày 29 tháng 3.
Xe Toyota Land Cruiser biển xanh chở ông Lê Hòa Bình sinh năm 1970.
Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tp Hcm chạy trên cao tốc Trung Lương.
Hướng về Tiền Giang đã bị gặp tai nạn nghiêm trọng.
Khi đến km 21 700 huyện Bến Lức, phương tiện này bị nổ lốp sau.
Tông vào giải phân cách trong làn rừng khẩn cấp rồi lật nhào.
Tai nạn nổ lốp trên cao tốc là nỗi lo chính của những tài xế lần đầu di chuyển trên loại đường này.
Do tốc độ cho phép có thể lên đến 120 km trên giờ.
Theo thống kê, mỗi năm trên đường cao tốc Sài Gòn Trung Lương là tuyến đường có tỷ lệ tai nạn.
Do nổ lốp cao nhất trên cả nước, mỗi năm gần 2.000 vụ.
Vậy, đâu là nguyên nhân gây nổ lốp xe ô tô?
Cách khắc phục ra sao để có những chuyến đi an toàn.
Dưới đây là các nguyên nhân chính.
Nguyên nhân đầu tiên có thể là lốp xe ô tô bị non hơi.
Một chiếc ô tô có trọng lượng khá lớn, như dòng xe cỡ nhỏ là trên dưới 1 tấn.
Xe SUV cỡ lớn như Toyota Land Cruiser lên tới gần 2 tấn.
Toàn bộ trọng lượng của xe sẽ dồn lên bốn bánh.
Do đó, lượng không khí bên trong lốp xe sẽ quyết định khả năng tải nặng.
Khi lốp không đủ áp suất, vỏ xe gánh thêm phần trọng lượng này.
Và các thành phần cấu tạo khác của lốp như cao su, dây thép, tanh lốp và gai lốp phải hoạt động quá mức.
Bên cạnh đó, lốp xe bị thiếu hơi sẽ làm gia tăng ma sát với mặt đường.
Dẫn đến hiện tượng quá nhiệt và rách vỡ hoặc phát nổ.
Để hạn chế hỏng lốp ô tô do thiếu áp suất, trước khi khởi hành.
Tài xế cần kiểm tra tình trạng hơi bằng bộ cảm biến áp suất lốp hoặc đồng hồ đo áp suất lốp.
Khi bơm hơi, cần chú ý thông số về áp suất được dán phía vách cửa lái xe.
Không nên bơm quá căng sẽ làm giảm độ bám đường.
Trường hợp thứ hai có thể là do lốp xe ô tô quá cũ.
Theo khuyến cáo của các nhà sản xuất, thời hạn sử dụng lốp ô tô là 5 năm, tương đương với 50 km.
Trong quá trình sử dụng, lốp xe có độ hao mòn, nhất là với xe hoạt động thường xuyên.
Quá trình di chuyển sẽ dẫn đến vỏ bị dạn nứt, sợi bố và sợi cao su bị tách ra.
Khiến lốp bị mỏng và giảm khả năng chịu áp lực.
Lốp xe quá cũ cộng với các tác nhân như nhiệt độ, áp suất do chạy xe tốc độ cao.
Xe chở vượt tải trọng, cán phải vật sắc nhọn hay vấp ổ gà, dễ dẫn đến phát nổ hơn.
Để khắc phục, lái xe nên kiểm tra và thay lốp mới kịp thời.
Dân lái ô tô vẫn truyền tay nhau mẹo dùng đồng xu 1 cent của Mỹ.
Kiểm tra bằng cách đặt đồng xu vào rãnh của gai lốp với chiều của đầu in hình Abe Lincoln, cắm xuống mặt lốp.
Nếu nhìn thấy toàn bộ tóc của Lincoln thì nên ngay lập tức thay lốp mới vì lốp xe đã quá mòn.
Tại Việt Nam, Nghị định 100 2019 NDCP của Luật Giao thông Đường bộ.
Và đường sắt có quy định, người di chuyển xe ô tô, xe tải trong tình trạng mòn lốp sẽ bị phạt tiền từ 800.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Kèm với đó là bắt buộc thay mới lốp xe khác có đủ tiêu chuẩn.
Trường hợp thứ ba, nổ lốp xe ô tô do chở quá tải.
Chở quá tải trọng cho phép trong đăng kiểm của ô tô không bao giờ tốt và nó cũng là nguyên nhân dễ dẫn đến nổ lốp xe.
Khi xe quá tải, lốp xe ma sát với mặt đường sinh nhiệt, nếu đi trên mặt đường không bằng phẳng, vỏ lốp vượt quá giới hạn, dẫn tới phát nổ.
Trường hợp thứ tư, xe cán phải vật sắc nhọn.
Việc vô tình cán phải vật sắc nhọn trên đường như đá, đinh, miếng sắt hoặc kim loại cũng có thể khiến thủng lốp hoặc phát nổ, đặc biệt khi xe chạy tốc độ cao.
Để khắc phục nguy cơ trên, ngoài việc quan sát khi lái xe, thì chủ ô tô có thể sử dụng một số biện pháp tăng cường an toàn như tráng cao su non bên trong lốp xe, hoặc dùng loại lốp đặc chủng chạy thêm được khi bị thủng như Run Flat.
Một trường hợp nữa có thể xảy ra đó là la răng cong, vênh gây hỏng lốp.
La răng ô tô bị hư hỏng trong quá trình sử dụng như cạ phải đá, vỉa hè hoặc mua phải loại hàng kém chất lượng sẽ dẫn đến tình trạng cào xước lốp xe khi chuyển động.
Vết cào quá sâu khiến lốp không đủ khả năng gánh áp suất lốp, dẫn đến nổ lốp.
Các chuyên gia ô tô khuyến cáo, ngoài việc bơm đúng đủ áp suất lốp để đảm bảo an toàn cho vành xe, thì nên tiến hành thay la răng hoặc sửa chữa phục hồi khi phát hiện có va chạm hư hại chi tiết này.
Trường hợp cuối cùng có thể là do lái xe.
Với những tài xế có thói quen bẻ lái ở tốc độ cao sẽ dẫn đến nguy cơ lốp vừa phải chịu tải nặng và lực xé ngang đồng thời, dẫn đến nguy cơ bị nổ lốp.
Do đó, để an toàn, tài xế nên giảm tốc độ khi vào cua, vừa tránh hư hại lốp và cũng để an toàn cho hệ thống cân bằng trên xe.
Ngoài các nguyên nhân trên, nổ lốp xe ô tô còn xuất phát từ các yếu tố khách quan như chất lượng mặt đường cao tốc, thời tiết nắng nóng làm tăng nhiệt, tăng áp suất tại lốp.
Các chuyên gia cũng khuyên nên bơm khí nitơ để hạn chế tình trạng lốp tăng nhiệt nhanh nếu thường lái xe ở nơi có môi trường nắng nóng.
Bên cạnh đó, khi phát hiện xe có tình trạng nổ lốp, tài xế cần bình tĩnh và giữ chặt vô lăng, từ từ giảm ga, ra phanh, quan sát và tấp vào lề đường để thay lốp hoặc gọi cứu hộ.
Không nên phanh gấp, đánh lái quá mạnh, thả chân ga đột ngột.